Hiệp hội Thanh long Long An vừa giao 200 tấn thanh long ruột đỏ cho tập đoàn Lavifood.
Đây là lô hàng đầu tiên trong chuỗi ký kết bao tiêu 100 hectare thanh long tại huyện Châu Thành và Tân Trụ.
Theo chương trình hợp tác, đối tác sẽ bao tiêu 100 hectare thanh long, tương ứng với số lượng từ 3.000 đến 3.500 tấn thanh long.
Được sản xuất theo quy trình sạch. Về giá công ty thu mua theo thỏa thuận tại từng thời điểm và không thấp hơn giá thị trường.
Long An hiện có hơn 12 hectare thanh long, sản lượng 400.000 tấn một năm.
Thỏa thuận bao tiêu là tiền đề giúp cho cây thanh long Long An tiến tới sản xuất ổn định và bền vững.